Thông tin về siêu bão gần Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương.
Đã xuất hiện một siêu bão có cường độ mạnh, có tên gọi quốc tế là Yutu.
Hồi 13 h ngày 28 tháng 10, vị trí tâm siêu bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 129 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 730 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 16, từ 185 đến 200 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 13 h ngày 29 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 125 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 300 km về phía đông.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười năm từ một trăm sáu mươi năm đến một trăm tám mươi km
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp mười năm từ một trăm tám mươi năm km một giờ giật trên cấp mười bảy